Còn tại tỉnh Bắc Giang, sau thời gian chuẩn bị, sáng ngày 17 tháng 8, Công an tỉnh đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc thành lập Trung đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu thuộc Công an tỉnh Bắc Giang được thành lập theo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an với cơ cấu gồm.
Ban chỉ huy trung đoàn, 5 đại đội, 15 trung đội, 45 tiểu đội. Đơn vị có 672 cán bộ chiến sĩ do một đồng chí phó giám đốc công an tỉnh là trung đoàn trưởng.
Với nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu trong mọi tình huống khi có lệnh điều động của giám đốc công an tỉnh, trong đó tập trung vào các nhiệm vụ trọng yếu.
Bảo vệ an ninh an toàn các mục tiêu quan trọng, các sự kiện chính trị trọng đại, xử lý kịp thời các tình huống an ninh trật tự, bảo vệ vững chắc địa bàn.
Thực hiện phương án tác chiến, ngăn chặn, đấu tranh với các hoạt động phá hoại an ninh, bạo loạn vũ trang, khủng bố, bắt cóc con tin.
Chấn áp tội phạm có sử dụng vũ khí, tham gia phòng cháy chữa cháy, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Việc thành lập Trung đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu nhằm đáp ứng yêu cầu thực tế, chủ động chuẩn bị lực lượng cơ động dự bị.
Ứng trực chiến đấu, phục vụ nhiệm vụ đột xuất của Công an tỉnh và của Bộ Công an. Tại buổi lễ ra mắt, các cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động Công an tỉnh Bắc Giang đã biểu diễn.
Các tiết mục võ thuật công an nhân dân nhằm thể hiện tinh thần sức mạnh và bản lĩnh của những cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Công an tỉnh Bắc Giang nói chung luôn mưu trí dũng cảm, không sợ hy sinh gian khổ vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.